Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã có buổi tiếp ông Jakab István, Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary.
Hai bên bày tỏ vui mừng khi nhận thấy quan hệ hai nước ngày càng tốt đẹp và cho rằng thông qua chuyến thăm này sẽ góp phần củng cố.
Và làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị, hợp tác truyền thống tốt đẹp giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Hungary.
Năm 2018, kim ngạch thương mại hai chiều của hai bên đạt gần 600 triệu đô la, tăng 70% so với năm 2017.
Tuy nhiên, điều này vẫn chưa tương xứng với tiềm năng của hai bên.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đề nghị trong thời gian tới cần tích cực phối hợp tổ chức các hoạt động xúc tiến thương mại.
Hỗ trợ doanh nghiệp hai nước tìm kiếm cơ hội hợp tác, đầu tư trong các lĩnh vực mà hai bên có tiềm năng và thế mạnh.
Đặc biệt với vai trò là thành viên tích cực của EU, Việt Nam đề nghị Hungary tiếp tục ủng hộ, thúc đẩy quan hệ toàn diện giữa Việt Nam và EU.
Trong đó có việc ký chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA.
Hungary luôn coi Việt Nam là đối tác ưu tiên trong chính sách hỗ trợ phát triển quốc tế ODA với việc cam kết vốn vay ưu đãi 440 triệu euro.
Để thực hiện những dự án trong lĩnh vực ưu tiên chính của hai nước, cũng như tháo gỡ các vướng mắc để tiến hành xây dựng Bệnh viện Ung Biếu Cần Thơ.
Bằng vốn vay ưu đãi trị giá gần 60 triệu euro.
Trong khuôn khổ chuyến thăm lần này của đoàn, hai bên.
Đàm lần thứ hai về chủ đề phát triển nông nghiệp bền vững và an toàn thực phẩm nhằm tạo cơ hội để chuyên gia hai nước trao đổi kinh nghiệm.
Và đánh giá tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực này.